Kính thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 là địa bàn cửa ngõ.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Tây và ngược lại.
Và những ngày qua thì các chốt kiểm soát y tế trên địa bàn thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Các lực lượng đã thực hiện tốt chế độ trực 24 trên 24 nhằm kiểm soát dịch bệnh chặt chẽ.
Kịp thời ngăn chặn dịch Covid-19 xâm nhập vào địa bàn.
Tại chốt kiểm dịch ngay đường dẫn cao tốc vào trung tâm của thành phố Tân An.
Có lượng người và phương tiện qua lại đông giữa các huyện Đồng Tháp 10 và các tỉnh lân cận.
Theo ghi nhận cho thấy, hầu hết người dân khi qua các chốt kiểm soát đều có ý thức hợp tác.
Với cán bộ y tế, đo thân nhiệt, chia sẻ đầy đủ chính xác thông tin lịch trình đi lại.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông túc trực đảm bảo trật tự giao thông.
Không để xảy ra tình trạng ủng tắc.
Hiện trên địa bàn thành phố Tân An có 3 chốt kiểm tra dịch covid mười chín.
Tại phường Khánh Hậu và xã Lợi Bình Nhơn.
Mỗi chốt tùy vào số lượng người qua lại sẽ có lực lượng trực từ 5 đến 7 người.
Lực lượng tại các chốt tăng cường tuyên truyền vận động để người dân hiểu.
Và chấp hành tốt các quy định đã khuyến cáo.
Chúng tôi bố trí tối đa lực lượng để triển khai và rà soát phương tiện ra vào, nhất là từ Tiền Giang vào địa bàn xã Lợi Bình Nhơn. Trong đó lực lượng chốt đặc biệt là hướng dẫn người dân khai báo y tế để làm căn cứ cho công tác phòng chống dịch, để thuận tiện nhanh chóng việc khai báo y tế điện tử cũng như được áp dụng tại chốt. Hiện nay trên địa bàn xã Lợi Bình Nhơn thì có lập hai cái chốt của thành phố.
Một là cái chốt ở nút giao cao tốc.
Chốt này có cái nhiệm vụ là truy vết các trường hợp khai báo y tế từ trên cao tốc xuống.
Để trước khi vào trong thành phố Tân An thì sẽ được khai báo y tế và kiểm soát.
Chốt thứ hai là được lập tại ở trong đường Bình An A, bên ngay vị trí cầu Rạch Gốc.
còn công nhân đi từ phía bên triều giang qua các khu cộng công nghiệp trên địa bàn của xã
Ngoài ra hiện nay trên địa bàn xã thì cũng có một cái khu cách ly.
Trong cái khu vực này thì cũng lập được 3 cái chốt để kiểm soát phòng chống dịch.
Đến giờ phút này thì các cái chốt này hoạt động bình thường.
Bà con ở trong khu cách ly cũng chấp hành tốt các công tác phòng chống dịch.
Đến giờ phút này thì cũng chưa có cái xuất hiện ca F0 nào.
Tình hình dịch bệnh của trên địa bàn xã Lợi Bình Nhơn.
Trước diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt là trong bối cảnh các tỉnh và thành phố lân cận có số ca mắc nhiều tăng liên tục.
Vì vậy, việc kiểm soát chặt chẽ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tại tất cả các cửa ngõ ra vào thành phố Tân An là rất cần thiết.
Để đảm bảo giữ vững được địa bàn an toàn, bảo vệ sức khỏe cho nhân.